Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân. Chương trình sáng nay sẽ có những nội dung chính như sau. Đại biểu.

Thông thông minh. Trong phần tin quốc tế, Mỹ tìm kiếm thỏa thuận kiểm soát vũ khí với Nga và Trung Quốc.
Ukraine sẽ rút quân khỏi miền Đông từ ngày 7 tháng 11.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay ngày 6 tháng 11, phiên chất vấn và trả lời chất vấn đầu tiên của kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 chính thức bắt đầu.
Theo đó, buổi sáng, Quốc hội sẽ tiến hành chất vấn nhóm vấn đề thứ nhất thuộc lĩnh vực nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Liên quan đến chất lượng, hiệu quả thực hiện chương trình quốc gia.
Về xây dựng nông thôn mới, công tác tổ chức sản xuất gắn với thị trường tiêu thụ, ứng dụng khoa học công nghệ cao trong nông nghiệp, hợp tác mở cửa phát triển thị trường nông sản thủy sản, công tác phòng chống và kiểm soát dịch bệnh cho gia súc gia cầm và chính sách hỗ trợ cho các hộ dân bị ảnh hưởng, hoạt động khai thác bảo vệ và phát triển nguồn lợi thủy sản, công tác quản lý, hỗ trợ, xử lý tồn tại vướng mắc trong khai thác đánh bắt hải sản trên biển.
Người trả lời chất vấn là Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Buổi chiều, sau khi kết thúc nhóm vấn đề thứ nhất, Quốc hội tiến hành chất vấn nhóm vấn đề thứ hai thuộc lĩnh vực công thương liên quan đến công tác quản lý.
Điều tiết điện lực, việc thực hiện quy hoạch phát triển điện lực, quy hoạch năng lượng mới và năng lượng tái tạo.
Hoạt động xúc tiến thương mại, phát triển thị trường ngoài nước, thúc đẩy xuất khẩu hàng hóa, thương mại điện tử và kinh tế số.
Công tác quản lý thị trường, phòng chống gian lận thương mại, quản lý cạnh tranh, bảo vệ người tiêu dùng.
Phát triển ứng dụng cơ khí chế tạo trong nước, nâng cao tỷ lệ nội địa hóa, đổi mới công nghệ trong lĩnh vực công nghiệp.
Người trả lời chất vấn là Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh. Trước thềm phiên chất vấn, đại biểu kỳ vọng sẽ có những giải pháp thiết thực được đưa ra đối với 4 nhóm vấn đề đã lựa chọn để chất vấn tại nghị trường trong kỳ họp này. Tại kỳ họp này, bốn bộ trưởng sẽ đăng đàn trả
trước thềm phiên chất vấn đại biểu kỳ vọng sẽ có những giải pháp thiết thực được đưa ra đối với bốn nhóm vấn đề đã lựa chọn để chất vấn tại nghị trường trong kỳ họp này

đó là bộ trưởng bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn bộ công thương bộ nội vụ bộ thông tin và truyền thông

Cạnh tranh khai thác, sử dụng nước giữa các ngành, đặc biệt cho sản xuất nông nghiệp có xu hướng ngày càng gay gắt hơn, nhất là trong mùa khô.
Cùng với đó là khai thác, sử dụng nước lãng phí, hiệu quả sử dụng thấp dẫn đến chưa bảo đảm việc sử dụng tổng hợp, đa mục tiêu ở nhiều khu vực, lưu vực sông.
đó là bộ trưởng bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn bộ thông tin và truyền thông

Đó là duy trì nguồn nước, cung cấp dịch vụ tốt hơn và xây dựng khả năng phục hồi.
Hồ Dầu Tiếng là công trình nhân tạo lớn nhất nước ta hiện nay, phục vụ cung cấp nước sản xuất sinh hoạt cho các tỉnh Tây Ninh, Bình Dương, Bình Phước, Long An và thành phố Hồ Chí Minh.
Vì vậy, Hồ Dầu Tiếng được công nhận là công trình quan trọng đến an ninh quốc gia nên công tác bảo đảm an toàn thủy lợi luôn được quan tâm.
Hồ Dầu Tiếng nằm trên địa bàn ba tỉnh Tây Ninh, Bình Dương và Bình Phước với diện tích mặt nước 27.000 ha.
Dung tích chứa hơn 1,7 tỷ mét khối nước.
Theo tính toán của các chuyên gia, nếu xảy ra sự cố tại hồ Dầu Tiếng có thể gây úng ngập các địa phương lân cận, trong đó có thành phố Hồ Chí Minh.
Vào nửa cuối của thời kỳ mưa lũ thì công ty cũng tiếp tục triển khai thực hiện chỉ thị của Bộ Nông nghiệp Phát triển nông thôn về đảm bảo an toàn hồ chứa và phương án tích nước, làm sao vừa đảm bảo an toàn hồ đập, vừa đảm bảo cái mục tiêu cấp nước phục vụ các địa phương trong vùng hưởng lợi bao gồm Tây Ninh, Bình Dương, Long An và Thành phố Hồ Chí Minh. Với tầm quan trọng của một công trình an ninh quốc gia, mới đây, Tổng cục Thủy lợi đã công bố quyết định của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn về việc kiện toàn Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn, hệ thống thủy lợi Dầu Tiếng Phước Hòa năm 2019.
Trong thời gian gần đây, người dân trên vùng Đồng Tháp 10 thuộc tỉnh Long An đang tự phát chuyển đổi đất sản xuất lúa hai ba vụ sang đảo ao nuôi tôm thẻ chân trắng.
Vấn đề này nếu không kiên quyết xử lý thì nguy cơ vùng ngọt hóa sẽ trở thành mặn hóa.
Qua ghi nhận thực tế tại các huyện Tân Hưng, Thạnh Hóa, Vĩnh Hưng và Mộc Hóa, hiện đã có trên 40 hectare đất sản xuất lúa 2, 3 vụ chuyển sang đào ao thả nuôi tôm thẻ chân trắng.
Nguồn nước mặn để nuôi tôm thẻ chân trắng được người dân khai thác từ nước giếng khoan, tầng nông có độ sâu từ 30 đến 35 mét, độ mặn từ 4 đến 6 phần nghìn.
Trong quá trình nuôi có sử dụng muối ăn để xử lý mầm bệnh và tăng độ mặn.
Trên địa bàn của huyện Mộc Hóa, đặc biệt là ở xã Tân Lập, thì người dân là tự ý là chuyển đổi mục đích sử dụng dụng đất từ cái đất mà trồng lúa sang cái đào ao để nuôi cây tôm thẻ chân trắng.
Tuy nhiên trong thời gian qua thì thực hiện cái chỉ thị số 12 của Ủy ban nhân dân tỉnh, của Ủy ban nhân dân huyện quyết liệt và chỉ đạo các ngành, đặc biệt là phòng tài nguyên môi trường phối hợp với phòng nông nghiệp, rồi Ủy ban nhân dân xã Tân Lập xuống là.
Vận động từng hộ hộ dân chúng ta là không nên chuyển đổi cái loại hình này.
Do lợi nhuận quá lớn từ 200 đến 300 triệu đồng một hectare một vụ, nên việc kiểm soát và xử lý tình trạng người dân tự phát nuôi tôm thẻ chân trắng đang gặp khá nhiều khó khăn.
Trước tình hình trên, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Long An đã yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Sở Tài nguyên và Môi trường phối hợp với địa phương cương quyết xử lý, không để tình trạng phát triển tự phát nuôi tôm thẻ chân trắng sẽ tác động xấu tới môi trường trên vùng ngọt hóa thuộc Đồng Tháp Mười.
Hôm qua tại thành phố Hồ Chí Minh, tạp chí Nhịp cầu Đầu tư tổ chức hội nghị đầu tư 2019 với nội dung Kinh tế Việt Nam 2020 đến 2030, suy thoái hay hưng thịnh với sự tham gia của gần 300 doanh nhân.
Nhà quản lý doanh nghiệp vừa và nhỏ tại Việt Nam.
Tại đây, các đại biểu thảo luận và dự báo về tình hình kinh tế vĩ mô Việt Nam giai đoạn năm hai nghìn hai mươi.
Mục tiêu Việt Nam sẽ tăng trưởng kinh tế đến năm 2030, tối thiểu trung bình 7,5% trên một năm.
Dù nhiều thách thức, nhưng dự báo những năm tới, thị trường hấp dẫn thu hút đầu tư, tiềm năng phát triển bất động sản những năm tới.
Tập trung vào phân khúc thị trường nghỉ dưỡng, nhà ở cao cấp, thị trường công nghiệp và hậu cần do sự phát triển của cơ sở hạ tầng.
Hàng không giá rẻ, sức hút của các nhà đầu tư nước ngoài.
FDI tăng trưởng cùng doanh số bán lẻ trở thành yếu tố chính thúc đẩy sự phát triển của hạ tầng logistics hiện đại, trung bình 20% mỗi năm trong 5 năm gần đây.
Hôm qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình đã tổ chức hội nghị công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt quy hoạch chung.
Xây dựng khu kinh tế Thái Bình, tỉnh Thái Bình đến năm 2040, tầm nhìn đến năm 2050.
Phát biểu ý kiến tại hội nghị, đồng chí Phạm Hồng Hà, Bộ trưởng Bộ Xây dựng nhấn mạnh.
Quy hoạch chung xây dựng khu kinh tế Thái Bình bao gồm 30 xã, một thị trấn thuộc hai huyện Thái Thụy và Tiền Hải.
Có diện tích tự nhiên hơn 30 hectare, đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Thái Bình và vùng duyên hải Bắc Bộ.
Bên cạnh đó là một trung tâm kinh tế biển, đa ngành, đa lĩnh vực của vùng và cả nước.
Bộ trưởng đề nghị địa phương ưu tiên phát triển theo hướng công nghiệp thân thiện với môi trường.
Tập trung phát triển các sản phẩm du lịch đô thị gắn với sự kiện, lễ hội, du lịch nghỉ dưỡng.
Cần quy hoạch và phát triển các mô hình nông nghiệp công nghệ cao có năng suất chất lượng.
Tận dụng tối đa điều kiện tự nhiên, quỹ đất của khu kinh tế.
Theo Cục Thống kê Đà Nẵng, doanh thu bán lẻ hàng hóa tháng 10 năm 2019 trên địa bàn thành phố đạt 5.200 tỷ đồng.
Nâng tổng doanh thu bán lẻ hàng hóa từ đầu năm đến nay đạt gần 47.500 tỷ đồng, tăng hơn 14% so với cùng kỳ năm trước.
Theo đó, trong 10 tháng qua, doanh thu bán lẻ phân theo nhóm ngành hàng như nhóm sửa chữa xe ô tô.
Xe có động cơ tăng cao nhất với mức tăng hơn 27%. Tiếp đến là nhóm gỗ vật liệu xây dựng tăng hơn 20%.
Vật phẩm văn hóa giáo dục tăng 17,5%, nhóm lương thực thực phẩm tăng 17%, đồ dùng dụng cụ trang thiết bị gia đình.
Nhóm đá quý, kim loại quý, xăng dầu các loại, hàng may mặc cũng đều tăng.
Cũng theo Cục Thống kê Đà Nẵng, hiện giá hàng hóa trong tháng 11 có biến động tăng.
Nhưng tình hình thị trường vẫn giữ ổn định, nguồn cung hàng hóa được bảo đảm.
Nên hoạt động thương mại dịch vụ trên địa bàn thành phố Đà Nẵng tiếp tục tăng so với tháng trước.
Sau nhiều tháng dịch tả lợn châu Phi bùng phát trên toàn quốc.
Thì đến nay giá lợn thương phẩm tại nhiều địa phương trong cả nước tăng lên rất cao.
Đang ở mức khoảng 58 đồng một kg.
Dịch tả lợn châu Phi xuất hiện tại Long An từ trung tuần tháng 6 năm 2019.
Đến nay đã làm thiệt hại kinh tế của hơn 2.544 hộ dân và cơ sở chăn nuôi lợn trên địa bàn tỉnh.
Tổng số lợn bệnh và tiêu hủy khoảng 63.000 con, ước kinh phí hỗ trợ tiêu hủy là trên 138 tỷ đồng.
Đến thời điểm này, trên địa bàn tỉnh Long An có 59 trên 173 xã phường đã qua 30 ngày không tái phát dịch tả lợn châu Phi.
Dịch tả heo Châu Phi nó xuất hiện trên địa bàn tỉnh từ tháng 6 tới giờ, trung tuần tháng 6.
Thì đến thời điểm này thì đã qua hơn 4 tháng.
Thì nói chung là cái diễn biến dịch thì nói chung là hiện nay các huyện dường như là nó đã có cái xu hướng giảm dần.
Hiện tại, giá lợn thương phẩm đang tăng mạnh nhưng người nuôi thì đang rất ngại tái đàn.
Trong khi đó, dọc tuyến biên giới Tây Nam đã xuất hiện tình trạng lợn nhập khẩu khá nhiều.
Trước tình hình trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Long An đã có chỉ đạo đặc biệt trong việc kiểm soát lợn nhập ngoại.
Để tránh dịch bệnh tả lợn châu Phi và các bệnh trên lợn tái bùng phát trở lại.
Cơ quan chuyên môn thì chúng tôi sẽ hướng dẫn cho người dân hết sức là cặn kẽ, bài bản.
Và chúng tôi sẽ làm một cái đợt truyền thông sâu và rộng, phối hợp với đài truyền thanh các huyện kết hợp với tờ rơi.
Để làm cho người dân nhận thức đầy đủ về kiến thức trong cái việc tái đàn trong thời gian sắp tới.
Thời gian qua, công tác kiểm soát xử lý ổ dịch tại các địa phương được thực hiện quyết liệt.
Hầu hết ổ dịch đều được triển khai tiêu hủy.
Theo đúng quy định, công tác tiêu độc khử trùng được thực hiện liên tục, thường xuyên.
Nhằm hạn chế mầm bệnh lây lan, nhằm bảo đảm an toàn cho vật nuôi và mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Đồng thời đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng.
Ngành nông nghiệp Long An đang khuyến cáo người chăn nuôi lợn cẩn trọng khi tái đàn.
Để tránh dịch bệnh tái phát gây thiệt hại kinh tế của nông hộ.
Hôm qua tại Hà Nội, Bộ Y tế phối hợp với Hội Nhà báo Việt Nam phát động cuộc thi tác phẩm phóng sự phát thanh truyền hình.
Về sự nghiệp bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân.
Các tác phẩm phóng sự phát thanh truyền hình tham dự cuộc thi có nội dung phản ánh kết quả công tác bảo vệ.
Chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân trên tất cả các lĩnh vực hoạt động của ngành y tế.
Từ tuyên truyền chủ trương đường lối của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước về công tác y tế.
Cho đến công tác triển khai các nhiệm vụ, hoạt động trọng tâm của ngành y tế.
Thể lệ cuộc thi được đăng tải công khai trên cổng thông tin điện tử Bộ Y tế.
Website Hội Nhà báo Việt Nam và trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Các tác phẩm tham dự cuộc thi được gửi trực tiếp hoặc qua đường bưu điện đến Vụ Truyền thông và Thi đua khen thưởng Bộ Y tế.
A Giảng Võ, Ba Đình, Hà Nội hoặc Ban nghiệp vụ Hội Nhà báo Việt Nam, số 59 Lý Thái Tổ, Tràng Tiền, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Thời gian nhận tác phẩm tham dự cuộc thi từ ngày 5 tháng 11 năm 2019 đến 17 giờ ngày 15 tháng 1 năm 2020 tính theo dấu bưu điện.
Lễ tổng kết và trao giải cuộc thi sẽ được tổ chức vào dịp kỷ niệm 65 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam, 27 tháng 2 năm 1955, 27 tháng 2 năm 2020.
Chiều qua tại công viên phần mềm Quang Trung, tp Hcm.
Đã diễn ra hội thảo rủi ro trách nhiệm chuyên nghiệp và an ninh mạng của công ty công nghệ khi tham gia chuỗi cung ứng toàn cầu.
Rủi ro và thiệt hại kinh doanh đến từ gián đoạn hoạt động của các công ty trong chuỗi cung ứng do nguyên nhân tấn công an ninh mạng đang ngày một trở nên thường xuyên hơn.
Đặc biệt, những kẽ hở trong an ninh hệ thống của các nhà cung cấp có thể trở thành cửa sau để tin tặc tấn công mạng lưới liên kết của cả chuỗi giá trị.
Hội thảo nhằm giúp doanh nghiệp dịch vụ IT Việt Nam hiểu rõ hơn về bức tranh toàn cầu đang tham gia hội nhập.
Đồng thời mang lại những thông tin cần thiết giúp các công ty dịch vụ IT gia tăng sức cạnh tranh của doanh nghiệp mình.
Với tư cách là nhà cung cấp đáng tin tưởng trong chuỗi cung ứng quốc tế.
Theo các chuyên gia, nhà cung cấp dịch vụ IT do mức độ phức tạp và chuyên môn, kiến thức trong dịch vụ sẽ đối mặt với rủi ro kiện tụng.
Dịch vụ IT càng trở nên hiện đại và phức tạp, thì nguồn gốc cho rủi ro trách nhiệm chuyên nghiệp gia tăng càng nhanh.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa có văn bản báo cáo Thành ủy Hà Nội về kết quả sau hơn 3 năm thực hiện chương trình.
Mục tiêu nhằm giảm thiểu ùn tắc và đảm bảo an toàn giao thông trên địa bàn thành phố Hà Nội giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Theo đó, Hà Nội sẽ tập trung đẩy nhanh tiến độ xây dựng trung tâm điều hành giao thông thông minh.
Theo đó, trung tâm điều hành giao thông thông minh sẽ được xây dựng tại khu liên cơ Võ Chí Công, quận Tây Hồ.
Trung tâm điều hành này sẽ có 8 trung tâm chức năng, gồm trung tâm giám sát bảo mật, an toàn thông tin.
Trung tâm hỗ trợ cho cán bộ sử dụng công nghệ thông tin của thành phố. Trung tâm quản lý thông tin báo chí và thông tin truyền thông.
Trung tâm giám sát, điều hành giao thông và phòng chống tội phạm nơi công cộng, Trung tâm phân tích dữ liệu.
Trung tâm hỏi đáp ý kiến phục vụ người dân, Trung tâm quản lý dịch vụ công thành phố, Trung tâm tiếp nhận và xử lý thông tin cấp cứu.
Phòng cháy chữa cháy, tìm kiếm cứu nạn cứu hộ y tế.
Bên cạnh đó, Hà Nội cũng sẽ đẩy nhanh tiến độ hình thành và đưa vào khai thác sử dụng một số thành phần cơ bản.
Của hệ thống giao thông thông minh và du lịch thông minh. Triển khai lắp đặt hệ thống camera giám sát trên địa bàn quận, huyện, thị xã.
Kết nối chia sẻ các dữ liệu với Công an tp Hà Nội, Sở Giao thông Vận tải theo hướng quản lý, điều hành tập trung.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã ban hành văn bản thống nhất theo đề xuất của Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Đây là một trong những tuyến đường tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn giao thông tại Đà Nẵng.
Cụ thể, việc cấm đỗ xe trên đường gom Ngô Quyền gồm đoạn từ cổng chính vào bãi đỗ xe trung tâm thương mại Vincom Plaza.
Đến đường Nguyễn Công Trứ, đoạn từ khu vực tường rào trung tâm y tế quận Sơn Trà đến đường Vũ Văn Dũng.
Và đoạn từ đường Phan Bá Phiến đến đường Đinh Công Trứ trước trung cư The Summit.
Đồng thời cấm dừng đỗ xe khu vực trước trung cư Azura và trung tâm thương mại Vincom Plaza.
Thành phố giao các đơn vị chức năng lắp biển cấm theo quy định.
Lực lượng cảnh sát phối hợp với thanh tra Sở Giao thông Vận tải kiểm tra, xử lý nghiêm các trường hợp phương tiện vi phạm.
Ngày 5 tháng 11, Bệnh viện Tim mạch thành phố Cần Thơ đã khánh thành và đưa vào hoạt động phòng can thiệp tim mạch.
Có cơ sở vật chất hiện đại nhất đồng bằng sông Cửu Long.
Với sự hỗ trợ chuyển giao kỹ thuật của các bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy.
Đây được xem là tín hiệu vui cho bệnh nhân tim mạch tại các tỉnh thành vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Với hệ thống máy DSA phục vụ đặt stent mạch vành và đặt máy tạo nhịp tim.
Bệnh viện Tim mạch thành phố Cần Thơ đã đào tạo được 10 bác sĩ chuyên khoa nội tim mạch.
Bổ sung 2 ekip can thiệp tim mạch, 2 ekip đặt máy tạo nhịp.
Đáp ứng được nhu cầu khám chữa bệnh tim mạch cho bệnh nhân trong vùng.
Những ca phức tạp và gây khó khăn trong can thiệp điều trị bệnh lý tim mạch.
Thì hiện nay đều có thể dễ dàng được thực hiện tại phòng can thiệp tim mạch của Bệnh viện Tim mạch Cần Thơ.
Đồng thời gia tăng cơ hội cho bệnh nhân được cấp cứu trong thời gian vàng.
Trên cơ sở đó giảm gánh nặng chi phí cho gia đình bệnh nhân và giảm tải cho bệnh viện tim mạch tuyến trên.
Thực hiện công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân không chỉ của Cần Thơ mà còn toàn vùng đồng bằng sông Cửu Long và hơn thế nữa.
Tỉnh Ninh Bình.
Được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chọn là địa phương tổ chức năm du lịch quốc gia 2020 với chủ đề Hoa Lư Cố đô ngàn năm.
Vì vậy, ngay từ đầu năm 2019, tỉnh Ninh Bình đã và đang tập trung triển khai các công trình dự án.
Các điều kiện cần thiết, chuẩn bị cơ sở hạ tầng kỹ thuật, phục vụ năm du lịch quốc gia để đem đến cho du khách những điểm đến hấp dẫn.
Đến nay, các sở ngành, đơn vị trong tỉnh đang gấp rút triển khai thực hiện các dự án du lịch trọng điểm phục vụ năm du lịch quốc gia.
Nhiều khu điểm du lịch đã cơ bản hoàn thiện đi vào hoạt động, thu hút một lượng lớn du khách đến với Ninh Bình.
Tỉnh cũng đang tiếp tục quan tâm việc chỉnh trang đô thị, cắt tỉa cây xanh, trồng hoa, tạo cảnh quan các điểm công cộng, nút giao thông, sửa chữa hệ thống đèn chiếu sáng.
Công tác tuyên truyền, quảng bá, xúc tiến du lịch gắn với nâng cao chất lượng sản phẩm du lịch cũng được tỉnh quan tâm.
Đầu tư cả về kinh phí, phương thức tổ chức, triển khai với nhiều hình thức đa dạng, phong phú và hấp dẫn.
Năm du lịch quốc gia 2020 hứa hẹn sẽ là nơi hội tụ được vẻ đẹp của đất nước, truyền thống thân thiện, hiếu khách của người Việt Nam.
Đồng thời thể hiện được nét riêng của vùng đất, văn hóa, con người Ninh Bình ngàn năm văn hiến.
Sáng ngày hôm qua tại Hà Nội đã diễn ra triển lãm tác phẩm mỹ thuật của các nghệ sĩ tiêu biểu hàng đầu châu Á.
Triển lãm giới thiệu 81 tác phẩm của 27 nghệ sĩ tiêu biểu thuộc nhiều thế hệ tới từ 13 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đây là dịp để công chúng yêu nghệ thuật.
Có thể tiếp cận với các tác phẩm hội họa, điêu khắc tiêu biểu xuất sắc.
Cùng những phong cách nghệ thuật và văn hóa phong phú, đa dạng, độc đáo, đặc sắc của nghệ sĩ châu Á.
Đây là lần đầu tiên người yêu nghệ thuật Việt Nam được thưởng thức trực tiếp tác phẩm của các họa sĩ.
Nhà điêu khắc hàng đầu châu Á, ngay tại thủ đô Hà Nội.
Triển lãm đã góp phần mở rộng mối quan hệ, giao lưu văn hóa, nghệ thuật, hợp tác quốc tế trên lĩnh vực mỹ thuật.
Đồng thời thắt chặt quan hệ hợp tác giữa các nước trong khu vực châu Á.
Trong khuôn khổ triển lãm tác phẩm mỹ thuật của các nghệ sĩ tiêu biểu châu Á tại Hà Nội.
Đã diễn ra buổi tọa đàm với chủ đề Vài nét về mỹ thuật châu Á ngày nay.
Tọa đàm là cơ hội để công chúng yêu nghệ thuật tìm hiểu về những nét tiêu biểu của lịch sử mỹ thuật châu Á.
Trong sự phát triển của nghệ thuật thế giới.
Tại đây, các nghệ sĩ của các quốc gia đã chia sẻ quá trình làm nghệ thuật của bản thân nói riêng và của nước mình nói chung.
Đây là hoạt động giao lưu, trao đổi nghệ thuật giữa các nghệ sĩ mang lại những hiệu quả tích cực.
Trong việc đẩy mạnh giao lưu, kích thích sáng tạo, kết nối nghệ thuật Việt Nam và thế giới.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ tìm kiếm thỏa thuận kiểm soát vũ khí với Nga và Trung Quốc.
Ukraine sẽ rút quân khỏi miền Đông từ ngày 7 tháng 11.
Thưa quý vị, phát biểu với báo giới tại Nhà Trắng, Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết.
Mỹ muốn đạt được một thỏa thuận kiểm soát vũ khí mới với Nga và Trung Quốc và có thể cả với một số nước khác.
Hiện Mỹ đang đàm phán với Nga, Trung Quốc để đi tới một thỏa thuận kiểm soát vũ khí quan trọng.
Theo Tổng thống Donald Trump, thỏa thuận kiểm soát vũ khí mới nếu được ký kết.
Sẽ khác với thỏa thuận New START giữa Nga và Mỹ, vốn sẽ hết hạn vào năm.
hiện tại ông donald trump vẫn tự nhiên không biết
Trump vẫn từ chối trả lời câu hỏi liệu Mỹ có gia hạn New START hay không, bất chấp các nỗ lực thúc ép từ phía Nga.
New START được Mỹ và Nga ký năm 2010, có hiệu lực vào ngày 5 tháng 2 năm 2011.
Hiệp ước này đóng vai trò cắt giảm và hạn chế toàn bộ vũ khí tấn công chiến lược.
Bao gồm các bệ phóng tên lửa đạn đạo liên lục địa trên đất liền, trên biển và trên không.
Quân đội Ukraine đã gửi thư tới Tổ chức An ninh và Hợp tác châu Âu.
Nêu đề nghị về việc bắt đầu rút quân khỏi miền đông Ukraine vào ngày 7 tháng 11 tới đây. Quân đội Ukraine thông báo các thủ tục rút quân sẽ được tiến hành từ ngày 7 tháng 11 và sẽ thực sự bắt đầu rút quân vào ngày 8 tháng 11, trừ khi xảy ra tình huống vi phạm cơ chế ngừng bắn. Việc rút quân ở miền đông Ukraine.

tháng tám vừa qua tổng thống pháp emmanuel macron đã kêu gọi tổ chức
Tháng 8 vừa qua, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã kêu.
Gọi tổ chức hội nghị thượng đỉnh theo thể thức gồm Nga, Pháp, Đức và Ukraine.
Nhằm giải quyết xung đột ở miền đông Ukraine.
Hơn 300 người dân và du khách đã có thể tụ tập tại bãi biển Port de Galinhas của Brazil.
Để ngụp lặn trong làn nước mát lành.
Đây là thành quả bước đầu của nước này trong cuộc chạy đua với thời gian.
Để xử lý sự cố dầu loang đầu tháng 9 vừa qua.
Nhiều người lặn ngụp và nằm dài trên biển để tận hưởng làn nước trong mát sạch bóng dầu.
Sự cố tràn dầu ảnh hưởng tới hơn.
200 vùng biển của Brazil, tác động xấu tới ngành du lịch của nước này.
Chính phủ Brazil thông báo đã liên hệ với tổ chức cảnh sát hình sự quốc tế Interpol.
Nhằm điều tra nguyên nhân xuất hiện các vệt dầu loang ngoài khơi các vùng biển phía đông bắc.
Đồng thời cho biết sự cố môi trường này có thể gây thiệt hại gần 12,5 triệu đô la.
Hiện lực lượng chức năng vẫn chưa thể xác định được chính xác địa điểm ban đầu xảy ra sự cố.
Cũng như không thể xác định chắc chắn liệu có thêm dầu loang ra các bãi biển trên khắp Brazil nữa hay không.
cảnh tác hữu cơ
Canh tác hữu cơ là phương thức trồng lương thực thực phẩm mà không sử dụng thuốc trừ sâu hóa học và phân bón.
Đây được xem là một trong những biện pháp hữu hiệu để ngăn chặn thảm họa khí hậu.
Tuy nhiên, theo cảnh báo của nhiều nhà khoa học.
Canh tác hữu cơ không hẳn đã là lời giải cho bài toán cứu trái đất.
Các nhà nghiên cứu cho biết vì lượng sản phẩm thu hoạch trên 1 hectare từ canh tác hữu cơ.
Mang lại nhỏ hơn so với canh tác truyền thống.
Nên công việc này đòi hỏi nhiều đất đai hơn để sản sinh ra cùng một lượng sản phẩm.
Do đó lượng carbon thải ra sẽ nhiều hơn, nguồn nước tưới tiêu cũng phải chi phí nhiều hơn.
Bên cạnh đó, một số loại cây hữu cơ, cụ thể như đậu, khoai tây và yến mạch.
Tạo ra nhiều khí thải hơn trong toàn bộ chu trình.
Chính vì thế, theo các nhà nghiên cứu, việc canh tác hữu cơ trong nhiều trường hợp.
Sẽ khiến vấn đề môi trường thêm trầm trọng.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng của truyền hình nhân dân.